Cá viên chiên làm từ nguyên liệu không rõ nguồn gốc. Cá viên làm từ chất phụ gia. Thế nhưng cá viên chiên, nem chua rán lại là món ăn vặt hấp dẫn, yêu thích của nhiều bạn trẻ.
nhi ơi làm để bán ý

Và rất nhiều người mặc định.
cá mè phải thôi có thể có đủ
à pha các loại cá vào với nhau đi

chị làm toàn hàng ngon là những gì chị có không làm bằng rẻ

Gia công kém chất lượng tràn lan, không được kiểm soát như hiện nay tạo ra nhiều loại cá.
Chiên, nem chua rán, gây hại cho sức khỏe cho.

Này là nơi sơ chế cá.
Nguyên liệu phục vụ cho nhu cầu.
Tiêu dùng và nhiều hàng quán trên địa bàn.
loại này năm mươi năm nghìn một cân
còn loại trong này tám mươi nghìn một cân
Nhiều loại cá khác nhau, từ các loại cá rẻ tiền tới các loại cá không.
Còn tươi như thế này. So với cá tươi thông thường, cá trộn.
không có nhiều mỡ cái loại kia là chỉ phải cho thêm thịt mỡ
Cá trộn nguyên liệu. Chị làm toàn hàng ngon là chị cũng không có làm hàng rẻ. Đắt hơn chị không có làm hàng rẻ được, không làm được. Chả cá đây, chả cá kia. Đây à? Bao nhiêu tiền một cân này đây ạ? Em mua loại ý là 55.000, còn loại này 80.000, mua loại nào? Thế ạ? Đây là chả cá à? Ừ, đây chả cá. Hỏi chị chả cá. Này bao nhiêu tiền cân ạ? Loại 55.000 một cân. Còn loại trong này 80.000 một cân. Nó khác nhau gì không ạ? Loại này nó ngon hơn. Nó không có nhiều mỡ, cái loại kia là chị phải cho thêm thịt mỡ. Không chỉ có chợ đầu mối phía Nam.
Tại chợ đầu mối thực phẩm Minh Khai, thông thường cá, tôm và các mặt hàng thủy sản đắt hàng nhất vào thời điểm sáng sớm vì đảm bảo được độ tươi ngon.
Thế nhưng, điểm kỳ lạ mà chúng tôi ghi nhận tại đây là đến trưa muộn, các hàng cá mới bắt đầu chờ đến tấp nập, người mua kẻ bán không ngớt.
Những chậu cá ướp đá lạnh đã nổi bụng lại trở thành mặt hàng được nhiều người săn đón.
mình sẽ trả tiền tầm mười k để mua một loại cá rẻ nhất
Người ta làm.

Làm cả gà công nghiệp.

làm cả gà cũng nhìn nhé
Nhanh. Nếu là cá mè thì còn chị là có càng nhanh.
Nhiều lắm.
Họ trộn cả cá cả gà.
Không, mình làm mình cá không đâu.
mình làm bình cá bứt đi
các cá mẻ các cá mẻ

Chị đây nha.
Tuy nhiên, với nguồn nguyên liệu cá không đảm bảo này có thể gây hại lớn đến sức khỏe của người sử dụng.
Các loại thực phẩm, trong đó các thực phẩm động vật, nếu để một thời gian không được bảo quản trong tủ lạnh.
Thì nó sẽ dẫn đến một cái tức là nó sẽ tự phân hủy.
Cho nên cá là dễ phân hủy hơn thịt, cho nên cá ươn.
Cái thứ hai là nếu cá đã ươn thì nguy cơ nhiễm khuẩn rất cao và dễ bị nhiễm các con vi khuẩn vào.
Có thể gây thành lị hoặc là tả và lúc ấy nó sẽ nguy hiểm.
Theo thông tin được cung cấp từ các mối sỉ nguyên liệu tại các chợ đầu mối.
Chúng tôi tìm tới nhiều cơ sở gia công chả cá khu vực ngoại thành Hà Nội để rõ hơn về sản phẩm này.
Tại những cơ sở này, thứ chúng tôi tìm thấy nhiều nhất, ngoài cá trộn còn có thịt đông lạnh với nhiều loại phụ gia.
Mua nào làm sao nó bảo đảm. Ngoài cá ra phải trộn thêm thịt và nhiều loại phụ gia để vẫn đảm bảo được hương vị.
Cho dù nguồn nguyên liệu chính chất lượng thấp hơn nhiều so với cá tươi.
Quy trình chế biến được rán bằng dầu ăn sử dụng lại nhiều lần như thế này.
Chưa nói đến chất lượng nguyên liệu sản phẩm đã chứa một lượng lớn độc tố đối với người sử dụng.
Đây là chả cá thành phẩm chúng tôi mua được từ các cơ sở gia công.
Giá sỉ giao cho các cửa hàng và quán ăn cho mỗi ki lô gam chả này là 40.000 đồng.
Để có mức giá ưu đãi và thu hút như vậy, loại chả này đã được trộn rất nhiều loại phụ gia.
Và có thể là những nguyên liệu chất lượng thấp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ đối với sức khỏe của con người.
Bảo quản không tốt thì người ta thường phải cho phụ gia vào để có thể bảo quản được.
Thứ hai, làm cái chả cá nó mềm hơn so với cái thật của nó, đúng không ạ?
Thậm chí còn có thể có phẩm màu để làm cho màu sắc của cái chả cá nó đẹp hơn.
Miếng ăn ngon đôi khi cũng gây hại.
Cho nên quan điểm tôi ấy, bao giờ cũng khuyến cáo mọi người ăn đa dạng thôi.
Ăn tí chả cá, ăn tí thịt lợn, ăn tí thịt gà, đúng không ạ?
Thì cái độ nhiễm độc nó không cao thì nó không ảnh hưởng đến sức khỏe là bao nhiêu.
Chả cá là món ăn ngon, hấp dẫn lại tiện dụng với rất nhiều người hiện nay.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia về dinh dưỡng, khi sử dụng loại thực phẩm như chả cá.
Được làm từ nguyên liệu chất lượng thấp và quy trình sơ chế không đảm bảo an toàn.
Có thể dẫn tới nhiều nguy cơ đối với sức khỏe.
Chính vì vậy, người tiêu dùng nên lưu ý.
Không sử dụng các loại chả không rõ nguồn gốc và nơi sản xuất.
Hạn chế sử dụng các loại chả cá tại các nhà hàng, quán ăn.
Vì khó có thể kiểm soát quy trình sản xuất và chất lượng sản phẩm.
Không sử dụng nếu thấy sản phẩm có mùi lạ và chuyển màu.